Cầm tay chỉ việc, đó là phương châm đang được các cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An thực hiện cùng bà con dân tộc địa phương.
Để xây dựng các mô hình chăn nuôi, sản xuất, giúp bà con ổn định đời sống, phát triển kinh tế, vươn lên thoát nghèo.
Với Đại úy Nguyễn Tất Khánh cũng như đồng đội ở đồn biên phòng Môn Sơn, Nghệ An, thì việc thường xuyên thực hiện bốn cùng với đồng bào đã trở nên quen thuộc.
Với phương châm cầm tay chỉ việc, hướng dẫn những hộ nghèo trong bản biết cách làm ăn phát triển kinh tế.
Trong cái quá trình công tác, anh em cũng muốn truyền tải cái nội dung để làm sao không phải chỉ riêng hộ gia đình bà Nguyệt.
Mà các hộ gia đình tộc người Đờ Lai thì tự nhận thức được cái vai trò trách nhiệm của hộ gia đình trong việc tự mình vươn lên.
Phát triển kinh tế thoát nghèo và thoát nghèo một cách bền vững.
Gia đình bà La Thị Nguyệt ở bản Cửa Rào.
trước đây hàng ngày trở lại bà nguyệt đã trở lại bà nguyệt
Sắn, cây ngô nên cuộc sống hết sức khó khăn.
Nắm bắt được hoàn cảnh gia đình, đồn biên phòng Môn Sơn đã trực tiếp hỗ trợ bò sinh sản, lợn giống.
Đồng thời hướng dẫn giúp đỡ cách chăn nuôi.
nằm bắt được hoàn cảnh gia đình đồn biên phòng môn sơn đã trực tiếp hỗ trợ bò sinh sản lợn giống
lợn giống đồng thời hướng dẫn giúp đỡ cách chăn nuôi

Vùng biên, giúp đỡ người dân vững tin đầu tư phát triển sản xuất ngay trên chính mảnh đất quê hương mình.
Góp phần từng bước xóa đói giảm nghèo trên địa bàn biên giới.